Trong 2 ngày 23 và 24 tháng 9, tại đèo Khau Phạ, Ủy ban nhân dân huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã tổ chức Festival Dù lượn năm 2017 với chủ đề Bay trên mùa vàng.
Đây là sự kiện dù lượn lớn nhất của cả nước, trở thành hoạt động thường niên.
Thu hút hàng ngàn người đến với đèo Khau Phạ, một trong tứ đại đỉnh đèo và huyện Mù Cang Chải.
Nơi được mệnh danh là đỉnh trời Tây Bắc.
Trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với những hình ảnh đẹp.
Của Festival Dù lượn bay trên mùa vàng và chiêm ngưỡng ruộng bậc thang tại Mù Cang Chải vào mùa lúa chín.
Festival Dù lượn bay trên mùa vàng năm 2017 là một trong những điểm nhấn trong chuỗi các hoạt động.
Của tuần văn hóa, du lịch Mường Lò và lễ hội khám phá danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải.
Festival dù lượn nhằm tôn vinh vẻ đẹp ruộng bậc thang, khuyến khích việc giữ gìn phát huy giá trị của vẻ đẹp tự nhiên.
Và quá trình lao động miệt mài.
Sáng tạo của đồng bào các dân tộc nơi đây trong suốt nhiều thế kỷ qua để tạo nên những kỳ quan của vùng đất Tây Bắc.
Năm nay có 9 đội dù lượn tham dự festival. Điểm khác biệt của festival năm 2017 là các đội bay sẽ không quá chú trọng.
Và thi đấu thắng thua mà các đội sẽ hóa trang bay để quảng bá hình ảnh của đèo Khau Phạ và huyện Mù Cang Chải.
Chia sẻ những khó khăn, mất mát của đồng bào huyện Mù Cang Chải, nơi vừa trải qua trận lũ lịch sử.
Năm nay cái điểm nhấn của lễ hội là chúng tôi tổ chức một cái lễ hội.
Lần đầu tiên về phi công dù lượn hóa trang, tất cả các phi công hóa trang trong rất nhiều bộ trang phục lạ mắt.
Hoặc là những cái hình khối đặc biệt. Đấy, ví dụ anh thấy đấy, tôi đang được hóa trang thành một chàng trai người Mông.
Để bay dù ở trên đèo Khau Phạ, bay trên quê hương của mình. Đó là điểm nhấn năm nay của lễ hội Festival Dù lượn bay trên mùa vàng.
Đây cũng là một cái việc hết sức quan trọng đánh dấu cho.
5 năm qua mà công tác tổ chức giữa Ủy ban nhân dân huyện Mù Cang Chải phối hợp với lại câu lạc bộ Việt Wing Hà Nội đã tổ chức nhiều cái đợt bay trên Bùa Vàng. Thế và.
Năm nay cũng là năm thứ năm và tạo thành cho một khách du lịch một cái điểm nhấn cũng như là một cái thói quen.
Nếu như không đến với Mù Cang Chải vào cái mùa này thì cảm thấy có cái gì đó mình thiếu thiếu thiếu trong cái quá trình mình đi du lịch ở khắp mọi nơi.
Khau Phạ là một trong những đèo dài nhất nước, cao trên 1.200 mét so với mực nước biển.
Điểm cất cánh cách điểm hạ cánh trên cao khoảng 600 mét.
Với các điều kiện tự nhiên về địa hình, gió và đặc biệt vào thời điểm mùa lúa chín vàng, nơi đây đã trở thành điểm bay hấp dẫn của môn thể thao dù lượn.
Khau Phạ được nhiều phi công trong nước và quốc tế đánh giá là một trong những điểm nhảy dù lượn đẹp nhất trên thế giới.